Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk cho biết là đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Trần Văn Sáu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Vụ Bổn từ 18 h ngày mười tháng 8 đến hết ngày 24 tháng 8.
Quyết định trên được ký sau khi Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk công bố 16 ca mắc COVID-19 chưa rõ nguồn lây tại thôn 7 xã Vụ Bổn.
Ông Trần Văn Sáu bị tạm đình chỉ công tác do chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 không kịp thời để tụ tập đông người.
Và chỉ đạo cách ly tại nhà không nghiêm để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Chiều ngày 10 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk công bố chùm 16 ca bệnh tại thôn 7, xã Vụ Bổn.
Phần lớn là các cháu nhỏ đã tham dự buổi tiệc sinh nhật của một gia đình trong thôn vào tối ngày 5 tháng 8.
Hiện cơ quan chức năng chưa xác định được nguồn lây nhiễm của chùm ca bệnh và đang tiếp tục truy vết.